hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có 19 bị cáo bị đưa ra xét xử, trong đó 14 bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 5 bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kết luận từ những hành vi vi phạm pháp luật về quản lý tài sản nhà nước và hành vi thiếu trách nhiệm của các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên và Tổng Công ty Thép Việt Nam đã dẫn đến hậu quả làm thất thoát, lãng phí.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước với tổng số tiền lên tới hơn 830 tỷ đồng.
Đây là số tiền lãi suất thực tế mà Tisco đã phải trả cho các ngân hàng kể từ khi dự án chậm tiến độ từ ngày 31 tháng 5 năm 2011 đến thời điểm khởi tố vụ án là ngày 18 tháng 4 năm 2015.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Đối tượng ném chất bẩn.
Vào nhà người dân để uy hiếp đòi nợ vừa bị công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Bảy đối tượng bị bắt giữ là Bùi Văn Hiệu, Nguyễn Thành Trung, Huỳnh Tân Anh, Trần Ích Khiêm, Vũ Thị Tâm, Lương Văn Bằng và Lê Lưu Huỳnh Phước.
Trước đó vào tháng 10 năm 2020, Vũ Thị Tâm cho chị Phạm Thị Thu Trang trú tại huyện Hải Hậu vay số tiền 880 triệu đồng.
Do đến hẹn chị Trang chưa trả tiền nên đầu tháng 3 năm 2021, Tâm đã.
Lương Văn Bằng, Bùi Văn Hiệu đòi chị Trang tiền nợ.
Bùi Văn Hiệu gọi các đối tượng trên cùng đến nhà bố mẹ, chị gái và nơi làm việc của em gái chị Trang uy hiếp.
Ép người thân trả nợ cho chị Trang.
Các đối tượng còn dùng thủ đoạn ném chất bẩn như mắm tôm, dầu linh, trứng thối vào nhà chị gái chị Trang.
Đầu tháng 4 năm 2021, người thân của chị Trang trình báo công an thành phố Nam Định.
Ngay khi nhận được tin, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã điều tra truy xét và bắt giữ toàn bộ nhóm đối tượng đòi nợ.
Vào chiều ngày chín tháng 4, thu giữ một dao ngắn, một dao thửa, một hộp sơn, một ruột phích, một thùng dầu nhất thải và một thùng mắm tôm.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lý Quang Thái, sinh năm 1979, ngụ tại quận 6, tp Hcm.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giả mạo chức vụ.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 28 tháng 12 năm 2020, Thái điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 93A 07690.
Đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang xuất trình giấy giới thiệu do Bộ Công an cấp.
Để liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô 67A 07073 thì bị phát hiện giấy giới thiệu là giả mạo.
Sau đó, Thái cùng với các giấy tờ có liên quan đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tiếp tục điều tra xác minh theo thẩm quyền.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên người và trong hành lý của Thái có nhiều giấy tờ khác nhau như thẻ đảng viên.
Chứng minh công an nhân dân và nhiều thẻ căn cước công dân cùng với các giấy tờ khác mang tên Lý Quang Thái nghi giả.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận các giấy tờ trên là do Thái đặt làm giả ở trên mạng.
Ngoài vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tiếp tục làm rõ một số vụ việc khác.
Do Thái sử dụng giấy tờ giả liên hệ thực hiện hành vi vi phạm.
Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an huyện Bến Cầu phối hợp với công an xã Tiên Thuận.
Bắt quả tang 13 người đang đánh bạc ăn thua bằng.
Tiền tại một quán nước thuộc ấp Bầu Tép, xã Tiên Thuận. Tang vật thu giữ là 40 lá bài tây.
Hai điện thoại di động, trên 75 triệu đồng và nhiều dụng cụ có liên quan khác.
Hàng ngày tụ điểm này do Đinh Thị Nguyên tổ chức chủ yếu cho các phụ nữ ở địa bàn.
Và huyện Gò Dầu đến đánh bạc. Mỗi ván cược từ 1 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, một đường dây chuyên môi giới tổ chức mang thai hộ với mục đích thương mại.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội bóc gỡ. Điều bất ngờ đó là tham gia vào đường dây này còn có cả bác sĩ sản khoa.
Tại Việt Nam mới cho phép mang thai hộ từ năm 2014 khi luật hôn nhân gia đình năm 2014.
Cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo, còn vì mục đích là thương mại.
Là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý hình sự.
Đối tượng Trần Thị Huyền sinh năm 1982, trú tại Yên Bái, vừa bị cơ quan công an quận Đống Đa.
Khởi tố về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo tài liệu điều tra, tháng 9 năm 2020, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính nhà thuê trọ.
Tại địa bàn quận Đống Đa đã phát hiện trong phòng có nhiều người phụ nữ không đăng ký tạm trú.
Nên đã yêu cầu về trụ sở làm việc.
Sau đó, cơ quan công an đã xác định Trần Thị Huyền đã thực hiện hành vi tổ chức mang thai hộ.
vì mục đích thương mại cho hai trường hợp.
Ngoài ra, trước đó Huyền cũng đã thực hiện thành công 4 trường hợp khác.
Đối tượng mà tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại thì lách luật bằng những cái hở của pháp luật.
Đó là hợp thức hóa về các giấy tờ và thông qua công tác quản lý của các bệnh viện tư nhân.
Cũng như các nhà nước là chưa được cụ thể, chưa được chặt chẽ.
Cho nên là các đối tượng đã lợi dụng vào đấy để mà thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Như vậy, chỉ trong vòng 3 tháng đầu năm 2021, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp triệt phá thành công.
Hai đường dây tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Qua những vụ án này, cơ quan công an khuyến cáo.
Những gia đình có nhu cầu chính đáng về việc mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Cần tìm đến cơ sở uy tín được cấp phép để thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự theo điều 187 của năm 2015.
Quy định về cái tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Thì những đối tượng này sẽ bị áp dụng vào cái khoản 2 là phạm tội thuộc một trong các trường hợp là.
Thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Đó là đối với 02 người trở lên mà phạm tội 02 lần trở lên.
Hoặc là lợi dụng chức danh nghĩa của cơ quan tổ chức hoặc là tái phạm nguy hiểm.
Những người thuê và những người được thuê.
Thì là trong quá trình mà điều tra xác minh.
Thì những trường hợp này cơ quan điều tra cũng sẽ có kiến nghị để xử lý.
Nhưng mà trước mắt thì cũng có chưa cái chế tài để xử lý những trường hợp như này.
Trong thời gian tới, để hành vi mang thai hộ vì mục đích thương mại không trở thành một trào lưu.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ của các ban ngành, đồng thời.
Cần có những quy định cụ thể, chặt chẽ hơn.
Cũng như đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền để nâng cao nhận thức của nhân dân đối với loại hình tội phạm này.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết.
Dịp giỗ tổ Hùng Vương năm nay.
Tỉnh Phú Thọ sẽ chỉ tổ chức phần lễ.
Dừng toàn bộ các hoạt động ở phần hội.
Và đây là năm thứ hai lễ giỗ tổ Hùng Vương chỉ tổ chức phần lễ vì ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2021.
Được tổ chức trong 2 ngày.
mười bảy tháng bốn và hai mươi một tháng bốn
Tức ngày mùng 6 và mùng 10 tháng 3 năm Tân Sửu.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Bao gồm các phần lễ chính.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Có trách nhiệm khẩn trương hoàn thiện kế hoạch chi tiết lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Tân Sửu.
Nêu rõ cách thức tổ chức.
Bảo đảm tiết kiệm, trang trọng.
Và thực hiện nghiêm các quy định về phòng dịch.
Hướng dẫn tổ chức tuyên truyền trực quan.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Và các huyện thị nhằm quảng bá lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Tân Sửu.
Cùng với các di sản tín ngưỡng.
Thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Hát Xoan, Phú Thọ.
Ban quản lý khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Chủ trì xây dựng kịch bản nội dung phần lễ.
Chịu trách nhiệm triển khai thực hiện.
Và quản lý một số hoạt động sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Tại khu di tích.
Bảo đảm đúng yêu cầu phòng chống dịch.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Từ 16 h 30 chiều ngày hôm nay.
Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định.
Điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92.
Trong nước giảm 45 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 76 đồng một lít.
Như vậy giá xăng trong nước.
Có lần giảm đầu tiên sau 5 tháng.
Kể từ ngày 11 tháng 11.

Trước khi hạ nhiệt.
Giá xăng E5 RON 92 đã tăng tổng cộng.

Xăng RON 95 tăng 4.345 đồng một lít.
Không chỉ xăng.
Giá các mặt hàng dầu.
Cũng được điều chỉnh giảm nhẹ.
Sau khi điều chỉnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel.
Là 14.141 đồng một lít.
Dầu hỏa là 12.827 đồng một lít.
Và dầu mazut là 13.

Tại kỳ điều chỉnh.
Lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Tiếp tục không trích lập quỹ bình ổn giá.
Đối với tất cả loại xăng dầu.
Tuy nhiên, liên bộ chi sử dụng.
Quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng.
Xăng E5 RON 92.
Ở mức là 1.800 đồng một lít.
Xăng RON 95 ở mức

Dầu ma rút là 500 đồng một kg.
Dầu hỏa ở mức 300 đồng một kg.
Dầu diesel 250 đồng một lít.
Thưa quý vị.
Tình nguyện viên đầu tiên tiêm thử nghiệm.
Lâm sàng mũi 1 vaccine COVID-19.
Covivac của Việt Nam.
Do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế.
Ivac nghiên cứu phát triển.
Đã tiến hành tiêm mũi thứ hai.
Đây là 6 người đầu tiên đã tiêm thử nghiệm.
Mũi 1 vào ngày 15 tháng 3.
Theo kế hoạch tiêm thử nghiệm của vaccine này.
Đối với người tình nguyện.
Là khoảng cách giữa hai mũi là 28 ngày.
Đánh giá 24 giờ sau tiêm.
Và 7 ngày sau tiêm.
Ở 66 tình nguyện viên cho thấy.
Không xuất hiện các biến cố.
Bất lợi nghiêm trọng.
Các phản ứng đều nằm trong dự kiến.
Đa số là các triệu chứng nhẹ sau tiêm.
Như là đau tại vị trí tiêm.
Đau đầu thoáng qua.
Các triệu chứng trên đa số hết trong vòng 24 giờ đầu.
Sau tiêm, không cần điều trị gì.
Hiện chưa phát hiện bất thường.
Trên xét nghiệm huyết học và sinh hóa.
Đánh giá an toàn sau tiêm.
Dự kiến ngày 18 tháng 4 kết thúc việc tiêm.
Mũi 1 đối với 120 tình nguyện viên.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật các thông tin đáng chú.
Khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp Hcm vừa phối hợp với các đơn vị.
Liên quan triệt phá đường dây sản xuất.
Mũ bảo hiểm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Quy mô lớn trên địa bàn.
Trong đêm 11 tháng 4, qua kiểm tra đột xuất.
Một kho hàng trên đường Liên khu 20 quận Bình Tân.
lực lượng chức năng phát hiện các đối với
Tượng đang sản xuất mũ bảo hiểm giả mạo.
Một số thương hiệu nổi tiếng.
Việc sản xuất mũ bảo hiểm giả này được thực hiện.
Với nhiều máy móc như máy dập khuôn.
Đóng quai, máy đóng nút, máy nén khí.
Máy khoan. Lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Các đối tượng liên quan và hàng ngàn.
Tăng vật, phương tiện, nguyên liệu.
Dùng để làm giả mũ bảo hiểm.
Theo quan sát, mũ bảo hiểm được làm giả.
Vô cùng tinh vi, nếu nhìn sản phẩm thật giả.
Người tiêu dùng sẽ khó phát hiện.
Vì hàng giả sản xuất tại cơ sở này.
Giống đến 95% so với sản phẩm chính hãng.
Trong chiều 12 tháng 4.
Công an tp hcm đang tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị liên quan kiểm đếm tăng vật.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Trong các bản tin thời sự sau.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Pháp.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 7 thị trấn Liên Hương.
Huyện Tuy Phong.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 14 h 50 phút ngày 11 tháng 4.
Qua công tác phối hợp.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Và công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Anh Pháp.
Đang tàn trữ trái phép một gói ma túy dạng ketamin.
Và năm viên thuốc lắc trên đường Đỗ Hành.
Thuộc khu phố 14 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Tổ công tác đã đưa đối tượng.
Cùng tan vật về trụ sở công an để làm việc.
Đồng thời cơ quan công an đã nhanh chóng thi hành.
Lệnh khám xét khẩn cấp tại nhà trọ của đối tượng.
Tại số nhà 60C Lương Văn Quyến.
Thuộc khu phố 2 phường Phú Trinh thành phố Phan Thiết.
Và thu giữ thêm 953 viên thuốc lắc.
Và nhiều gói ma túy dạng ketamin.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Lập hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Thuận hiện đang điều tra.
Làm rõ vụ án mạng xảy ra tại khu phố 9.
Thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh.
khiến cho một người tử vong.
Và nguyên nhân thì được xác định là do mâu thuẫn.
Trong lúc ngồi nhậu.
Theo báo cáo vụ việc của công an thị trấn Võ Xu.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 9 tháng 4.
Nhóm 6 người làm nghề bốc vác.
Cùng thường trú khu phố 9.
Gồm ông Đoàn Thanh Quang, sinh năm 1979.
Ông Nguyễn Trọng Đông, sinh năm 1978.
Ông Đỗ Hoàng Trọng.
Ông Đỗ Hoàng Tài.
Ông Đặng Quang Sĩ.
Và ông Võ Văn Hùng. Sáu người trên.
Lúa về thì tổ chức ăn nhậu tại nhà của ông Tài.
Giữa buổi ông Tài và ông Sĩ mệt.
Về nghỉ trước còn lại bốn người.
Là ông Trọng, ông Hùng, ông Đông và ông Quang.
Tiếp tục nhậu. Do xảy ra mâu thuẫn.
Ông Đông đã dùng kéo để cắt gà trên bàn nhậu.
đâm vào phần ngực trái của ông Quang.
Sau đó bỏ về nhà. Ông Quang được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong. Nghe tin ông Quang tử vong.
Ông Đông đến cơ quan công an trình diện.
Và báo cáo sự việc. Đến sáng ngày 10 tháng 4.
Pháp y tỉnh Bình Thuận đã về khám nghiệm tử thi.
Và bàn giao thi thể cho gia đình lo hậu sự.
Vụ việc trên công an tỉnh Bình Thuận.
Đang tiến hành tiếp tục điều tra.
Chiều nay ngày 12 tháng 4.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khách sạn.
Đồng Khánh, đường Trần Hưng Đạo, quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh, vụ cháy đang được lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh kịp thời.
Dập tắt, bước đầu thì không có thiệt hại.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 h 30 phút.
Đỉnh tháp của khách sạn Đồng Khánh.
Nằm trên đường Trần Hưng Đạo B, phường 7, quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Mặc dù tại thành phố đang có mưa to nặng hạt.
Kèm theo sấm chớp.
vụ cháy đã khiến nhiều người bên trong khách sạn hoán loạn
Tháo chạy ra ngoài.
Phát hiện hỏa hoạn, các nhân viên của khách sạn.
Nhanh chóng dùng bình chữa cháy tìm cách dập lửa.
Đồng thời báo cho cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 5.
Nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường tiếp cận đám cháy.
Khoảng hơn 30 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng làm một số tài sản bên trong khu vực đỉnh tháp.
Bị hư hỏng, thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị.
Chiều ngày 12 tháng 4, mưa lớn bất ngờ xuất hiện.
Cũng như là tại nhiều quận huyện.
Và ngay sau đó thì nhiều nơi xảy ra hiện tượng cây xanh đổ ngã.
Trên đường Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Cây dậu có đường kính khoảng 50 cm.
Cao hơn 20 m.
Gốc một ruộng bất ngờ bật gốc.
Để trúng tài xế xe Grab Phạm Hoàng Phú và hành khách đi cùng.
Khiến cả hai bị thương.
Trong khi đó, mưa lớn cũng khiến nhiều cây xanh.
Tại khu vực quận 7 bật gốc.
Tài xế Bùi Tấn Khoa, 46 tuổi, lái ô tô 7 chỗ.
chạy trên đường Trần Văn Trà, khu đô thị Phú Mỹ Hưng, quận 7.
Khi đến trước chung cư Panorama.
Thì bất ngờ bị cây me tây cao gần 20 m.
Có đường kính 70 cm ngã đè lên nóc xe.
Tài xế bị kẹt ở ghế lái.
Nhiều bảo vệ chung cư chạy đến kéo nạn nhân ra ngoài.
Từ cửa sau.
May mắn người này chỉ bị xây sát.
Tại hiện trường cây me tây với hơn chục nhánh to.
Có đường kính khoảng 30 cm nằm trên nóc xe bị méo mót.
Kính chắn gió cửa sổ bị vỡ văng tung tóe.
Khung xe bị hư hỏng nghiêm trọng.
Thực hiện nghiêm kế hoạch của công an tỉnh.
Về bảo vệ an ninh trật tự.
Phục vụ bầu cử đại hội Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và vào tháng 9 năm 2000.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã chủ động xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Và đề ra các phương án cụ thể.
Và quán triệt đến tất cả cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nghiêm túc.
Công an phố cũng đã chủ động.
Xây dựng các cái kế hoạch, các cái phương án.
Để tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Phát động phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra các cơ sở lưu trú.
Các cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau cuộc bầu cử.
Thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Công an thành phố Mỹ Tho đã phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Tổ chức 4 tổ tuần tra kiểm soát.
Qua đó phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Trộm cắp tài sản, sử dụng trái phép chất ma túy.
Giải tán hàng chục thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya.
Gây mất trật tự công cộng.
Từ đó có tác dụng răng đe phòng ngừa chung.
Ngoài ra, công an thành phố Mỹ Tho còn đẩy mạnh công tác.
Truy nã tội phạm thông qua công tác thông tin.
Tuyên truyền, gửi thư kêu gọi đầu thú.
Cộng với sự kiên trì khéo léo trong vận động.
Thuyết phục, nhiều đối tượng truy nã đã ra đầu thú.
Mới đây, qua công tác vận động.
Của công an Mỹ Tho ngày 29 tháng 3.
đối tượng nguyễn thanh hóa sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
cư trú ấp 5 xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Ra đầu thú và thừa nhận hành vi sử dụng súng.
Thương tích, Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ Hóa để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Tại các phường xã.
Tùy theo đặc điểm của từng nơi, lực lượng công an.
Cũng đã xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện.
Với những nội dung cụ thể phù hợp.
Sát với tình hình thực tế địa bàn phụ trách.
Trong đó đã đẩy mạnh công tác nắm tình hình.
Phối hợp với lực lượng quân sự ban bảo vệ dân phố.
Tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra hành chính.
Tăng cường quản lý tạm trú tạm vắng.
Vừa phòng ngừa vi phạm vừa kịp thời phát hiện.
Xử lý vi phạm. Đặc biệt công tác kết hợp.
Giữa tuyên truyền về bầu cử và tuyên truyền.
Phổ biến phương thức thủ đoạn hoạt động của địch.
Tội phạm và các tệ nạn xã hội được duy trì thường xuyên. Thì hàng ngày là chỗ phía công an xã đều có họp hội ý sáng để là báo cáo thông tin với trong ban chỉ huy cũng như là cán bộ chiến sĩ nắm tình hình công tác là trong ngày trong đêm. Đó, sau đó có cái chỉ đạo giải quyết dứt điểm các cái vụ việc xảy ra trong đêm. Rồi.
Từ đó rút kinh nghiệm để mà nâng cao hiệu quả hơn nữa. Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông trật tự công cộng, lực lượng công an.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan giải tỏa.
hành lang an toàn giao thông, tuyên truyền vận động.
Nhân dân thực hiện nghiêm túc luật giao thông.
Không lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Không tụ tập gây mất trật tự công cộng.
Làm sao cho là mọi người dân, các cán bộ đảng viên.
Cũng như cán bộ là gương mẫu trong việc chấp hành.
Đường lối chủ trương sách của Đảng, nhà nước.
Thứ hai là vận động gia đình cũng như tuyên truyền.
Nhân dân bà con là ở ấp cũng nơi cư trú của mình.
Chấp hành tốt các quy định của địa phương.
Chính quyền địa phương.
Cái vấn đề tiếp nữa là mình phải nâng cao.
Ý thức phòng chống tội phạm.
Với quyết tâm cao của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an thành phố Mỹ Tho ra sức thi đua.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn, góp phần vào thành công chung.
Cho ngày hội lớn của toàn dân.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức.
Về giáo dục và y tế.
Kính thưa quý vị, Sở Giáo dục Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa chốt lịch thi tuyển sinh vào lớp 10.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Điểm mới của năm nay là hệ số.
Điểm bài thi là toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Và đều có hệ số 1 chứ không là nhân hệ số 2 cho môn ngữ.

phần tính là năng khiếu
Đại học Quốc gia Tp hcm.
Do cách tính điểm tuyển sinh lớp 10 năm nay có thay đổi.
Nên đề thi môn tiếng Anh sẽ tăng thời gian làm bài.
Lên từ 60 phút như năm trước tăng lên 90 phút.
Số lượng câu hỏi và độ dài các câu hỏi cũng sẽ tăng lên.
Tuy nhiên độ khó các câu hỏi không thay đổi.
Đối với môn ngữ văn và toán vẫn là 120 phút.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay tại tp hcm.
Sẽ diễn ra vào ngày 2 và ngày 3 tháng 6.